Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trước tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, Ubnd tỉnh đã ban hành quyết định.
Tạm dừng các hoạt động trên phạm vi toàn tỉnh từ giờ ngày 13 tháng 8 để phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Quảng Nam tạm dừng hoạt động vận chuyển hành khách các tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh.
Các hoạt động vận tải của xe hợp đồng, xe du lịch, xe taxi, xe buýt liên tỉnh từ Quảng Nam đi thành phố Đà Nẵng.
Tỉnh Quảng Ngãi, các hoạt động văn hóa thể thao, lễ hội, hội thi, hội diễn, lễ kỷ niệm, triển lãm.
Nghi lễ tôn giáo, các sự kiện khác tập trung quá 20 người tại nơi công cộng.
Các tour du lịch đưa khách đi khai thác khách đến từ thành phố Đà Nẵng và các vùng có dịch.
Đón mới khách lưu trú từ thành phố Đà Nẵng và các vùng có dịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng tạm dừng các hoạt động của các khu vui chơi giải trí.
Trung tâm tin học ngoại ngữ, giáo dục kỹ năng sống và dạy thêm học thêm.